Như vậy, bà Vân nghẹn ngào nói. Trong khi đó, theo nguồn tin trên báo Dân Trí, sau khi thực nghiệm hiện trường và lấy lời khai, vào tối cùng ngày, Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Viên, 30 tuổi, trú xã Tam Hải, huyện Núi Thành, là người cha nhẫn tâm ném con gái xuống sông đêm 16 tháng 2. Theo Công an tỉnh Quảng Nam, qua điều tra ban đầu, Viên khai nhận hai vợ chồng Viên đã xảy ra mâu thuẫn trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Vợ của đối tượng đã bỏ về nhà cha mẹ ruột ở cùng xóm và sau Tết đã vào thành phố Hồ Chí Minh làm công nhân may.
Thời gian gần đây, Viên thường xuyên điện thoại cho vợ nhưng vợ không nghe máy.
Khoảng 19 h ngày 16 tháng 2, Trần Văn Viên điện thoại cho vợ và xảy ra mâu thuẫn với vợ của mình.
Sau đó Viên đến nhà mẹ vợ bế con gái đi bộ đến bến đò thôn Đông Tuần, cách khoảng 1 km.
Vứt con xuống sông rồi về nhà.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc, chính quyền và hàng trăm người dân địa phương đã tổ chức lực lượng, tàu thuyền tìm kiếm.
Đến khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 2 đã tìm thấy cháu bé.
Qua làm việc, Viên khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Viên khai do mâu thuẫn với vợ nên mới có ý định đoạt mạng con.
Trưa 17 tháng 2, Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức thực nghiệm hiện trường tại cầu Ông Hiển, bến đò Tam Hải.
Nơi nghi phạm ném con của mình xuống sông Trường Giang.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đang tạm giữ hình sự đối với Viên.
Đồng thời củng cố hồ sơ để điều tra về hành vi đoạt mạng người.
Với mức án đối với hành vi vi phạm trong trường hợp của Viên.
Luật sư Nguyễn Công Tín, công ty luật FGVN thuộc đoàn luật sư thành phố Đà Nẵng nhận định.
Theo pháp luật, hành vi của Viên có đủ yếu tố cấu thành tội giết người theo quy định tại khoản 1, điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2015.
Với tình tiết tăng nặng là đoạt mạng người dưới 16 tuổi, mức phạt tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ông Tín cho rằng dù là có dùng rượu, bia hay chất kích thích khác, Viên vẫn phải chịu hoàn toàn trách nhiệm với hành vi của mình.
Bởi điều 13 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, quy định rõ.
Người phạm tội trong tình trạng mất khả năng nhận thức hoặc khả năng điều hành hành vi của mình do dùng rượu, bia hoặc chất kích thích mạnh khác.
Thì vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Uống rượu rồi lên cơn ghen mù quáng, đối tượng đã mất tỉnh táo và chỉ một vài phút quẫn trí đã đẩy con gái ruột vào cửa tử.
Sẽ không thể nào biết trong lúc gây án những gì đã hiện lên trong suy nghĩ của đối tượng.
Nhưng những hình ảnh thực nghiệm hiện trường cũng đã đủ để khiến dư luận bàng hoàng đến lạnh người.
Toàn cảnh thực nghiệm hiện trường vụ cha ném con gái xuống sông Trường Giang.
Bên cạnh đó, Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành.
Tỉnh Quảng Nam cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành thực nghiệm hiện trường.
Nghi phạm Trần Văn Viên, 30 tuổi, chú thôn Đông Tuần, xã Tam Hải, Núi Thành.
Cha ruột của nạn nhân là cháu Trần Lê Yến V, sinh năm 2017, được đưa đến hiện trường để tiến hành thực nghiệm.
Xe công vụ của công an tỉnh Quảng Nam đưa nghi phạm Viên về lại thôn Đồng Tuần.
Để tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ án theo trình tự pháp luật.
Theo lời khai, nghi phạm Viên vào tối 16 tháng 2 gọi điện thoại cho vợ.
Tuy nhiên vợ Viên không trả lời điện thoại nên hắn đã nảy sinh ý định kết liễu con để trả thù.
Buổi thực nghiệm dưới sự giám sát nghiêm ngặt của cơ quan cảnh sát điều tra.
Viện Kiểm sát tỉnh Quảng Nam cùng hàng trăm người dân xã Tam Hải.
Trong ảnh, viên bồng cháu V được làm từ bao cát, từ nhà vợ bắt đầu đi ra ngoài.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Viên đến nhà vợ trong lúc cháu V đang xem TV.
Viên bồng con rời khỏi nhà mẹ vợ.
Từ đây Viên đi thẳng ra cầu Ông Hiền ở bến đò Tam Hải.
Để ném con xuống sông Trường Giang.
Toàn bộ hành vi của Viên bị camera an ninh của người dân xung quanh ghi lại.
Vi khai tại cơ quan điều tra vì vợ không nghe điện thoại nên ghen tuông.
Muốn đoạt mạng con gái để báo thủ vợ.
Hình ảnh Viên cõng cháu V ra khu vực cầu ông Hiển.
Để thực hiện hành vi tội ác bị camera an ninh ghi lại.
Khu vực cầu Ông Hải, nơi Viên ném cháu bé, là nơi có nhiều tàu thuyền neo đậu.
Trong ảnh, Viên bồng bé V bao cát hướng thẳng ra nơi hắn ra tay tàn độc.
Với chính con gái ruột.
Khoảnh khắc rợn người khi Viên nhẫn tâm ném bé V bao cát xuống sông Trường Giang.
Vào đêm đen lạnh giá.
Kẻ thù ác sau khi gây án thản nhiên đi bộ về nhà, thông báo sự việc với mẹ ruột.
Hắn bị công an xã Tam Hải bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan công an dẫn giải Viên trở lại trại tạm giam để tiếp tục điều tra vụ án.
Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận vụ việc.
và đang thực hiện các thủ tục tố tụng.
Theo quy định của pháp luật.
Rất đông người dân xã Tam Hải theo dõi quá trình thực nghiệm vụ án.
Ở địa phương, Viên là con trai cả trong gia đình có ba anh em.
Người này không tu trí làm ăn mà thường xuyên sử dụng chất kích thích.
Và hay đập phá đồ đạc trong nhà.
Thưa quý vị, có lẽ nỗi đau này đã vượt quá sức chịu đựng của người mẹ trẻ.
Ngày tạm biệt con lên thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Chắc chắn chị không thể nào ngờ rằng đó lại là ngày cuối cùng được gặp con.
Mâu thuẫn của cha mẹ, nhưng đứa con gái hồn nhiên còn chưa hiểu sự tình.
Lại phải đánh đổi cả mạng sống vì người cha thú tính.
Trút cơn giận lên chính con đẻ của mình.
Hy vọng người mẹ sẽ sớm gượng dậy sau nỗi mất mát này.
Và người cha với hành động phi nhân tính trong cơn cuồng ghen.
Sẽ phải chịu hình phạt thích đáng từ pháp luật.